Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã diễn ra chương trình.
Thanh niên và đồng bào các dân tộc với biển đảo quê hương.
Đây là điểm nhấn trong chuỗi hoạt động tháng 3 nhằm khơi dậy tình yêu biển đảo.
Của thanh niên nói riêng và đồng bào các dân tộc nói chung.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2018.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức chuỗi hoạt động.
Với nhiều nội dung phong phú.
Một trong những hoạt động nổi bật đó là chương trình giao lưu.
Mãi mãi tình yêu biển đảo quê hương.
Tôi phải khẳng định rằng đó là quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa là của Việt Nam.
Thực tế thì tôi cũng chưa được một lần may mắn được đến quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Thế nhưng qua các hoạt động của đơn vị và công tác tuyên truyền của nhà trường.
Đơn vị và tham gia các hoạt động khác.
Và đặc biệt được ngày hôm nay được tham gia cái giao lưu thanh niên.
Với biển đảo quê hương tổ chức tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Trước hết thì bản thân tôi thấy rất là tự hào mình là một người con của dân tộc Việt Nam.
Và tự hào hơn nữa khi tôi là được một người chiến sĩ đứng trong hàng ngũ quân đội nhân dân Việt Nam.
Biển đảo cũng là một phần máu thịt của dân tộc, thì bản thân em là người dân Việt Nam.
Cũng như là đoàn viên thanh niên thì sẽ phải cố gắng hết sức để học tập và phát triển.
Sau này có thể giúp đỡ cho quê hương đất nước và nếu có điều kiện thì sẽ có thể là trợ giúp cho các chiến sĩ.
Hoặc là mình có những cái ý tưởng gì đấy để hỗ trợ cho các người dân ở ngoài đảo.
Buổi giao lưu có sự góp mặt của những đoàn viên thanh niên, đồng bào dân tộc và những người.
Đã có nhiều dịp đến thăm và làm việc tại các đảo, quần đảo thuộc chủ quyền Việt Nam.
Đây cũng là dịp để lắng nghe những chia sẻ, những câu chuyện, kỷ niệm sâu sắc.
Về biển đảo quê hương.
Mỗi người bà con và nhân dân đều có tấm lòng hướng về biển đảo.
Bởi vì biển đảo là một mốc son, là một chủ quyền lớn của đất nước ta.
Để thể hiện tình cảm trái tim của cộng đồng các dân tộc Việt Nam luôn hướng về biển đảo thân yêu.
Đại diện các thanh niên, đồng bào dân tộc đang sinh sống tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Đã trao tặng những món quà do chính tay mình làm cho các chiến sĩ hải quân.
Tháng thanh niên sẽ tiếp tục với nhiều hoạt động từ nay đến hết ngày 31 tháng 3.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.